Theo thống kê nhanh của thành phố Sầm Sơn, trong kỳ nghỉ lễ từ 27 đến 30 tháng
Ước tính có khoảng 600.000 khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng và tắm biển Sầm Sơn.
Tăng 30% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Những đột phá về cơ sở hạ tầng, chất lượng dịch vụ và văn hóa du lịch trong những năm gần đây.
Chính là yếu tố khiến biển Sầm Sơn ngày càng hút khách.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng cứu hộ cứu nạn của thành phố đã phải liên tục nhắc nhở.
Dùng còi cảnh báo du khách không được bơi ra xa bờ khi tắm biển.
Mặc dù lượng khách tăng cao, nhưng do có sự chuẩn bị và giám sát chặt chẽ.
Nên chưa thấy hiện tượng chèn ép, tăng giá dịch vụ.
Giao thông đến các khu du lịch vẫn được thông suốt, an ninh trật tự được đảm bảo.
Để đa dạng hóa sản phẩm du lịch, kéo dài thời gian lưu trú của khách.
Thành phố Sầm Sơn triển khai thực hiện đề án tổ chức chợ đêm.
Tuyến phố đi bộ du lịch trên trục đường thanh niên.
Lắp đặt wifi miễn phí phục vụ du khách tại khu vực bãi biển.
Năm 2019, thành phố Sầm Sơn phấn đấu đón trên 4,8 triệu lượt khách.
Tổng doanh thu đạt 7.900 tỷ đồng.